Nhằm bảo đảm phát hiện kịp thời người có nguy cơ nhiễm bệnh, người nhiễm bệnh và hạn chế tối đa dịch COVID-19 lây lan trong cộng đồng dân cư.
Thành phố Hồ Chí Minh đang tổ chức rà soát người từ Mỹ nhập cảnh về trước 0 giờ ngày 18 tháng 3 để cách ly tập trung.
Sở Y tế tp Hcm cho biết, từ 0 giờ ngày 18 tháng 3, tp Hcm đã tổ chức cách ly y tế tập trung tất cả người từ Mỹ nhập cảnh về thành phố.
Theo chỉ đạo của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tuy nhiên, người nhập cảnh từ Mỹ, phần lớn là du học sinh về tp Hcm trước 0 giờ ngày 18 tháng 3 thì chưa được cách ly tập trung.
Sở Y tế đề nghị Ủy ban Nhân dân quận huyện chỉ đạo công an địa phương, Ủy ban Nhân dân phường xã, ban quản lý khu phố chung cư khẩn trương điều tra.
Xác định nơi lưu trú, cư trú của những người từ Mỹ trở về Việt Nam trước giờ ngày 18 tháng 3 và trong vòng 14 ngày qua.
Sau đó chuyển thông tin về Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố hoặc trung tâm y tế quận huyện trên địa bàn.
Để hướng dẫn và thực hiện cách ly y tế theo quy định.